Hà Nội sẽ chi hơn 1.864 tỷ đồng trong 5 năm nhằm giảm thiểu ùn tắc và đảm bảo an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Theo đó, chỉ tiêu cụ thể hàng năm thành phố sẽ phấn đấu xử lý từ 7 đến 10 điểm thường xuyên ùn tắc giao thông.
Hạn chế phát sinh mới các điểm ùn tắc giao thông, không để xảy ra các vụ ùn tắc giao thông kéo dài trên 30 phút.
Xóa bỏ kịp thời các điểm đen về tai nạn giao thông.
Tổng kinh phí để thực hiện chương trình mục tiêu giai đoạn 2021-2025 là trên 1.864 tỷ đồng và được phân bổ theo từng năm từ ngân sách thành phố.
Mục tiêu tổng quát của chương trình nhằm huy động mọi nguồn lực, triển khai đồng bộ các giải pháp, đẩy mạnh ứng dụng.
Tiến bộ khoa học công nghệ trong tổ chức, quản lý điều hành giao thông, xây dựng giao thông vận tải thủ đô đồng bộ.
Thông minh, hiện đại, thuận lợi, trật tự, an toàn, chất lượng, hiệu quả.
Từ đó tạo chuyển biến mạnh mẽ trong việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông, giải quyết ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố.